Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam không chỉ có phố cổ, làng cổ, nghề truyền thống nổi tiếng.
Mà nơi đây còn có nhiều hoạt động thiết thực, đó là sự trở về với nông nghiệp organic, nông nghiệp của sự sống.
Từ những thành công ban đầu, Hội An đã đưa sản phẩm của người nông dân đến gần hơn với người tiêu dùng.
Thông qua phiên chợ nông sản organic hữu cơ Hội An.
Phiên chợ đầu tiên diễn ra ngày hôm nay đã thu hút đông đảo người dân địa phương và du khách đến tham quan và mua sắm.
Và đây được xem là một sản phẩm du lịch mới của thành phố Hội An.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Bà Nguyễn Thị Đông, phường Cẩm Châu, thành phố Hội An cùng với các thành viên trong gia đình.
Đã đưa nông sản của mình đến phiên chợ rau hữu cơ từ sáng sớm.
Với tất cả hơn 30 loại rau củ quả của gia đình, bà Đông đã chia nhỏ và gắn mã truy xuất nguồn gốc cho từng nông sản.
Theo bà Đông, khi mới sản xuất rau hữu cơ đã gặp không ít trở ngại.
Người tiêu dùng chưa phân biệt được rau trồng theo phương thức hữu cơ và rau thông thường.
Tuy nhiên hiện nay có phiên chợ nông sản organic hữu cơ, mọi thứ đã trở nên thuận lợi hơn rất nhiều.
Phiên chợ nông sản Organic hữu cơ Hội An là địa điểm gặp gỡ thú vị.
Kết nối những người nông dân cùng chung niềm đam mê về những sản phẩm nông nghiệp hữu cơ.
Những sản phẩm nông nghiệp sạch bày bán ở đây đã thật sự thu hút sự quan tâm của người dân địa phương.
Nhất là du khách quốc tế và người dân từ nơi xa đến sinh sống và làm việc tại Hội An. Cũng qua các trang mạng ấy thì là cũng thấy thông báo là cuối tuần.
Thì sẽ có một cái hội chợ rau hữu cơ mà gia đình nhà mình thì rất là thích các cái rau hữu cơ. Đấy, một mặt là ăn thì ngon sạch, nhưng một mặt cũng là muốn ủng hộ cho những người nông dân ấy. Việc hỗ trợ nông dân trồng rau hữu cơ, tổ chức những phiên chợ rau hữu cơ nói không với túi ni lông của Hội An.
Là một điển hình tiêu biểu cho cung cách làm nông mới trên con đường.

Thứ bảy và chủ nhật hàng tuần nhằm hướng đến xây dựng hình ảnh đẹp của một thành phố di sản với không gian không túi ni lông.
Đến phiên chợ này, người dân và du khách còn được thưởng thức không gian ẩm thực tinh túy, sáng tạo, đậm chất vùng miền xứ Quảng.
Chọn cho mình những sản phẩm lưu niệm độc đáo để lưu giữ những kỷ niệm đẹp và tặng cho những người thân yêu.